Khi nắm giữ cương vị này, vị chủ tịch 46 tuổi người Thụy Sĩ đã đề xuất nhiều ý tưởng mới cho bóng đá thế giới.
Ngoài công nghệ VAR, tân chủ tịch của FIFA đang đề xuất việc tăng thêm số lượng đội tham dự World.
Cup từ 32 thành 48 đội. Hiện ý tưởng này cũng đang nhận được nhiều sự đồng tình. Tuy nhiên, để
Thực hiện được sẽ cần phải có nhiều cuộc họp và bàn luận nữa. Những thông tin vừa rồi cũng đã.
Khép lại bản tin sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và